Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu chúng ta sẽ cùng đến với thông tin về cơn bão đầu tiên của năm nay.
Cụ thể vào hồi 13 giờ ngày 16 tháng 7, vị trí tâm bão còn cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 560 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, giật cấp 13.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão số 1 di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm khi đi vào vịnh Bắc Bộ.
Sau đó đến khoảng chiều ngày 19 thì bão sẽ có xu hướng suy yếu dần trở thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão nên trong 24 giờ tới, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, sau tăng lên cấp 11, 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, tại các tỉnh thành miền Bắc trong đêm nay và ngày mai.
Nắng nóng sẽ gia tăng với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 24 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Từ đêm mai khi mà chịu ảnh hưởng bởi hoàn lưu cơn bão số 1 thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có mưa vừa mưa to đến rất to, kèm theo lốc sét cũng như là gió giật mạnh có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng con người và của cải.
Mưa lớn có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Đối với các tỉnh miền Trung, nắng nóng vẫn duy trì sang đến ngày mai, suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Với nhiệt độ trưa chiều ở ngưỡng là từ 35 đến 38 độ, có nơi còn cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Các khu vực còn lại thấp hơn từ 2 đến 3 độ.
Người dân nơi đây nên chủ động tránh các hoạt động ngoài trời vào thời điểm trưa chiều.
Cũng như là chủ động bổ sung vitamin và khoáng chất để bảo vệ sức khỏe.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực vùng cao Tây Nguyên cũng như là các tỉnh thành Nam Bộ.
Do chịu ảnh hưởng bởi hoạt động của đới gió Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên tiếp tục duy trì mưa vừa mưa to đến rất to vào lúc chiều tối.
Dự báo mưa rông mạnh có thể còn kéo dài nhiều ngày.
Nên nhiệt độ tại cả hai khu vực này đều khá là mát mẻ.
Với mức nhiệt tại Tây Nguyên là từ 20 đến 30 độ, còn tại Nam Bộ là từ 24 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như là gió giật mạnh.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, gió Tây Bắc đến Tây cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ là từ hai mươi sáu ba mươi bảy độ